Trong đêm ngày 27 tháng 1 và rạng sáng ngày 28 tháng 1, Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các lực lượng chức năng đã tổ chức tuần tra, kiểm soát giao thông, bảo đảm an toàn trật tự cho hàng trăm nghìn người dân xuống đường cổ vũ thành tích lịch sử của đội tuyển U23 Việt Nam.
Và lực lượng chức năng đã phải tạm giữ hàng trăm trường hợp vi phạm do quá khích, cố tình gây rối.
Trong tối ngày 27 tháng 1, hàng trăm nghìn người hâm mộ tại thành phố Hồ Chí Minh đã đổ xuống đường ăn mừng, chung vui vì niềm tự hào với thành tích lịch sử của đội U23 Việt Nam.
Nhiều tuyến đường trung tâm thành phố Hồ Chí Minh kẹt cứng người xe và ngập tràn sắc đỏ của màu cờ Tổ quốc.
Cuộc vui kéo dài xuyên đêm khi đến tận 2-3 giờ sáng ngày 28 tháng 1 vẫn còn rất đông người cổ vũ trên đường phố.
Để bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Từ rạng sáng ngày 28 tháng 1, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã huy động tối đa 100% quân số, cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, cảnh sát 113 tổ chức tuần tra, chốt chặn để kiểm tra xử lý nghiêm.
Tạm giữ phương tiện, hàng trăm trường hợp cố tình gây rối, quá khích, vi phạm trật tự giao thông.
Các trường hợp vi phạm phần lớn là lỗi không đội mũ bảo hiểm, chạy ngược chiều quá tốc độ quy định, vi phạm nồng độ cồn.
Lực lượng chức năng cũng xử lý các xe ba gác, xe gắn máy chở quá người quy định, sử dụng loa.
Cổ vũ có công suất lớn.